Là tập hợp các lực lượng các nước đang phát triển với mục tiêu chính là thúc đẩy lợi ích các nước đang phát triển, đóng góp vào duy trì hòa bình, độc lập dân tộc.
Chung sống hòa bình giữa các quốc gia và chung tay xây dựng một thế giới tốt đẹp, công bằng cho mọi người dân.
việt nam chính thức tham gia phong trào không liên kết từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Điện đàm với Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thông báo với quyết tâm cao.
Chính sách mạnh mẽ và được nhân dân đồng tình ủng hộ, chung tay hành động.
Đến nay, Việt Nam đã cơ bản khống chế được dịch COVID-19.
Từng bước đưa các hoạt động kinh tế xã hội trở lại bình thường.
Tại cuộc điện đàm, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn việc Chính phủ Nhật Bản vừa qua.
Đã hỗ trợ Việt Nam hơn 1,8 triệu đô la Mỹ thông qua các tổ chức quốc tế để phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo đã quyết định hỗ trợ Nhật Bản 140.000 khẩu trang y tế để chống dịch.
Đánh giá cao các biện pháp ứng phó hiệu quả và thành tích ấn tượng của Việt Nam trong phòng chống dịch.
Bày tỏ cảm ơn việc chính phủ và nhân dân Việt Nam hỗ trợ Nhật Bản vật tư, khẩu trang y tế.
Thủ tướng Nhật Bản Abe thông báo, chính phủ Nhật Bản đã quyết định hỗ trợ 100.000 yên một người.
Cho không chỉ người dân Nhật Bản mà cả công dân Việt Nam đang sinh sống, làm việc tại Nhật Bản.
Thủ tướng Abe khẳng định Nhật Bản sẽ tiếp tục cung cấp gói viện trợ thứ hai.
Giúp Việt Nam đối phó với dịch bệnh, đồng thời sẽ tích cực hỗ trợ Việt Nam thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao các sáng kiến của Nhật Bản đưa ra tại hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Cộng 3 ngày 14 tháng 4 vừa qua.
Thủ tướng Abe đánh giá cao vai trò quan trọng của Việt Nam trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và trên cương vị Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong các vấn đề về khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Cùng thúc đẩy sớm ký kết hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực RCEP trong năm 2020.
Triển khai hiệu quả Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Đến thăm chúc mừng Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam nhân Đại lễ Phật đản 2022.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội khẳng định.
Đảng, Nhà nước và thành phố Hà Nội luôn ghi nhận đánh giá cao những đóng góp của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hà Nội và đồng bào Phật tử trong suốt quá trình xây dựng, phát triển đất nước.
Đồng chí bày tỏ mong muốn Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hà Nội.
Tiếp tục phát huy mạnh mẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc với tinh thần hộ quốc, an dân.
Nhất quán phương châm đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Tiếp tục đồng hành cùng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô thực hiện tốt các nhiệm vụ đang đặt ra.
Thưa quý vị, hôm nay đã có thêm 2 bệnh nhân mắc COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Và Bệnh viện Đa khoa huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân số 166, bệnh nhân nữ, được xét nghiệm và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 nhiều lần.
Bệnh nhân nam mang số 170 cũng có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Hiện tại cả hai bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định, đủ điều kiện công bố khỏi bệnh.
Cả hai trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Hôm nay ngày 4 tháng 5, Bệnh viện Bạch Mai đã chính thức khám chữa bệnh trở lại.
Sau thời gian cách ly vì dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, trong thời gian này, bệnh viện sẽ chỉ tiếp nhận những đối tượng bệnh nhân theo quy định.
Các hoạt động phòng chống dịch được triển khai chặt chẽ tại đây.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay từ cổng bệnh viện, giao thông đã được phân luồng.
Để tránh xung đột, tất cả những người vào viện đều được đo thân nhiệt.
Sát khuẩn tay và 100% phải đeo khẩu trang.
Trong giai đoạn từ nay đến ngày 15 tháng 5.
Bệnh viện sẽ tiếp nhận khám những bệnh nhân có bảo hiểm y tế.
Nằm trong chương trình quản lý bệnh mãn tính của bệnh viện.
Bệnh nhân chuyển tuyến có giấy hẹn khám lại.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Tất cả các cửa chính của bệnh viện đều có hệ thống tầm nhiệt.
Máy sát khuẩn tự.
Bệnh nhân đến khám đều phải khai báo y tế.
Đi theo một chiều dưới sự hướng dẫn của nhân viên y tế.
Các ghế chờ cũng phải bảo đảm cự ly theo đúng quy định giãn cách.
Thấy bệnh viện bố trí rất là chu đáo, đón tiếp và chu đáo và.

tất cả các bệnh nhân mà nghi ngờ đều được làm test
để lại trừ có dương tính với covid hay không

trong thời gian tới bệnh viện bạch mai vẫn sẽ cố gắng duy trì chăm sóc toàn diện
Trong thời gian tới, Bệnh viện Bạch Mai vẫn sẽ cố gắng duy trì chăm sóc toàn diện.
Chỉ có nhân viên y tế và bệnh nhân trong phòng bệnh để tránh lây nhiễm chéo.
Mỗi bệnh nhân chỉ có một người nhà đi cùng để trao đổi khi cần thiết.
Nhưng không được vào trong phòng bệnh.
Đây là vấn đề đòi hỏi hết sức là khó khăn.
Bởi vì chúng tôi cần phải tái cơ cấu lại toàn bộ vấn đề nhân sự.
Cũng như tổ chức phân luồng để làm sao cho cái số lượng bệnh nhân không quá tải.
Để đảm bảo với số lượng nhân viên y tế hiện nay chăm sóc toàn diện cho người bệnh.
Dự kiến giai đoạn sau ngày 15 tháng 5.
Nếu tình hình dịch bệnh.
Covid 19 không có diễn biến phức tạp.
Ngoài các đối tượng người bệnh nêu trên.
Bệnh viện sẽ tiếp nhận thêm người bệnh cấp cứu tại cộng đồng.
Tiếp nhận người bệnh do các cơ sở khám chữa bệnh khác chuyển tuyến đến.
Khôi phục một phần mổ phiên và dự kiến chỉ tiếp nhận 30% số giường bệnh.
Sáng nay bốn tháng 5, nhiều tỉnh thành trên cả nước đã cho học sinh quay trở lại trường học.
Sau thời gian dài nghỉ học do dịch COVID-19.
Sáng nay mùng 4 tháng 5, tất cả học sinh từ cấp mầm non đến trung học.
Phổ thông trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã đi học trở lại.
Riêng 14 trường tại các địa phương mới dỡ lệnh phong tỏa là xã Phố La.
Thị trấn Phố Bảng và thị trấn Đồng Văn sẽ quay trở lại trường học sau ngày 11 tháng 5.
Cùng với học sinh các cấp, sáng nay học sinh khối mầm non tại tỉnh Sơn La đã quay trở lại trường.
Theo ghi nhận ngày đầu tiên trở lại lớp, tỷ lệ học sinh tại trường mầm non Triềng Lề đạt 80.
Với những biện pháp giãn cách an toàn, bảo đảm công tác phòng chống dịch dự kiến trong những ngày tới.
Tỷ lệ học sinh đến lớp đạt 100%.
Cũng trong sáng nay, toàn tỉnh Ninh Bình có trên 178.300 học sinh từ cấp tiểu học đến trung học phổ thông đã đến trường.
Trong thời gian nghỉ để phòng chống dịch COVID-19, các trường đã chủ động tuyên truyền, tập huấn.
Và chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị cần thiết để phục vụ việc phòng chống dịch.
Bảo đảm an toàn cho giáo viên và học sinh.
Còn tại Lâm Đồng, học sinh các cấp trên địa bàn tỉnh đã đi học trở lại.
Các trường không tổ chức chào cờ.
15 phút đầu tiết, giáo viên tuyên truyền hướng dẫn học sinh các biện pháp phòng chống dịch.
Như đeo khẩu trang đúng cách, rửa tay thường xuyên, hạn chế tiếp xúc trong lớp, tránh tụ tập đông và giờ ra chơi.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 4 tháng 5, Hội Nghề cá Việt Nam có văn bản gửi Văn phòng Chính phủ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Ngoại giao, Ban Đối ngoại Trung ương.
Phản đối phía Trung Quốc ban hành quy chế cấm đánh bắt cá trên Biển Đông năm hai nghìn hai mươi.
Hội nghề cá Việt Nam cho biết Trung Quốc đã có thông báo quy chế cấm đánh bắt cá trên Biển Đông.
Phạm vi cấm đánh bắt trải dài từ vùng biển phía Bắc Biển Đông đến 12 độ Vĩ Bắc.
Bao gồm cả một phần Vịnh Bắc Bộ và quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 5 năm 2020 đến ngày 16 tháng 8 năm 2021.
Quy chế này xâm phạm chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa và các vùng biển của Việt Nam.
Vi phạm các quyền và lợi ích pháp lý, gây cản trở sản xuất trên biển của ngư dân Việt Nam.
Vi phạm luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Và các văn bản pháp lý quốc tế có liên quan.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay mùng 4 tháng 5.
Do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông.
Nên cả nước có nắng nóng trên diện rộng với nền nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 37 độ C, có nơi hơn 37 độ C.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 6 tháng 5, vùng áp thấp phía Tây phát triển mạnh và mở rộng về phía Đông Nam.
Kết hợp với hiệu ứng phơn nên nắng nóng sẽ mở rộng ra toàn Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ C.
Từ hôm nay đến ngày bảy tháng 5, nắng nóng xảy ra ở các tỉnh Nam Bộ, cục bộ ở Tây Nguyên và Nam Trung Bộ.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi hơn 37 độ C.
Khu vực Hà Nội từ hôm nay đến ngày mùng 6 tháng 5, nắng nóng sẽ xảy ra diện rộng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến.
Từ 35 đến 37 độ C, có nơi hơn 38 độ C. Đây là đợt nắng nóng đầu mùa và có những ngày nắng nóng kỷ lục.
Do vậy, người dân cần thực hiện các biện pháp giữ gìn sức khỏe.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc giao đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng Ban chỉ đạo 138 tỉnh Con Tum trực tiếp chỉ đạo xử lý nghiêm hoạt động phá rừng.
Ngày 28 tháng 4 năm 2000.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có bài phản ánh nạn phá rừng vẫn diễn ra vô cùng phức tạp.
Đi sâu vào tâm lõi các khu rừng, mới thấy sự tàn phá của lâm tặc với dấu vết còn rất mới.
Có dấu hiệu bao che của chính quyền địa phương tại tỉnh Con Tum.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ giao lãnh đạo tỉnh trực tiếp chỉ đạo xử lý nghiêm hoạt động phá rừng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Chỉ đạo, hướng dẫn, kiểm tra các địa phương thực hiện nghiêm chỉ thị số 13 của Ban Bí thư.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Và quy định của pháp luật về lâm nghiệp.
Sáng nay, Tòa án cấp cao tại Hà Nội chính thức mở phiên phúc thẩm xét xử.
Hai cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng là Trần Văn Minh và Văn Hữu Chiến.
Cùng 18 bị cáo khác trong vụ thâu tóm nhà đất công sản tại thành phố Đà Nẵng.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Văn Hữu Chiến đề nghị hội đồng xét xử cấp phúc thẩm.
Xem xét lại phần hình phạt và phần trách nhiệm dân sự vì ông ký quyết định giảm 10% tiền sử dụng đất.
Cho những người được mua nhà đất công sản là chủ trương chung của thành phố.
Bị cáo Trần Văn Minh kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm vì cho rằng chỉ làm đúng theo chủ trương của thành phố.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm vì cho rằng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao không đưa ra được chứng cứ buộc tội.
Các kết luận giám định trong vụ án không khách quan.
Phiên tòa dự kiến kéo dài từ 6 đến 8 ngày.
Hôm nay ngày 4 tháng 5, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố Nguyễn Hoài Nam.
Về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Được quy định tại điều số 288 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 4, tài khoản Facebook có tên là Nam Hoài Nguyễn Trọng.
Đã đăng tải nhiều thông tin bài viết có nội dung trái quy định của pháp luật.
Xuyên tạc thông tin không đúng sự thật về dịch covid mười chín.
Như Việt Nam đã có ca chết vì COVID-19, gây tâm lý hoang mang trong dư luận.
Công an tp Vinh đã triệu tập đối tượng lên trụ sở làm việc.
Tại đây, Nam thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, từ ngày hôm nay, hoạt động tham quan lưu trú trên Vịnh Hạ Long.
Sẽ được phép hoạt động trở lại. Đây là nội dung chính của công văn hỏa tốc.
Vừa được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh ban hành.
Từ ngày 4 tháng 5, các tàu du lịch nghỉ đêm trên Vịnh Hạ Long sẽ được phép hoạt động trở lại.
Sau khoảng một tháng rưỡi ngừng hoạt động do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Mặc dù vậy, các phương tiện phải thực hiện việc giãn cách bảo đảm khoảng cách tối thiểu.
Giữa các hành khách và các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đối với các phương tiện tham quan phải thực hiện việc bố trí tối đa.
Không quá 50% số ghế trên chuyến. Các tàu lưu trú được phép chở đủ số khách đăng ký.
Nhưng phải triển khai các biện pháp hạn chế việc tập trung đông người.
Tại các khu vực công cộng trên tàu, thực hiện việc bố trí lệch giờ ăn, giờ sinh hoạt chung.
Trường hợp phương tiện vận chuyển lưu trú không có không gian hoặc giải pháp bảo đảm giãn cách.
Thì phải thực hiện giảm số người cho phù hợp.
Từ năm 2009 đến nay, sau nhiều lần sửa chữa, các hư hỏng trên mặt đường cầu Thăng Long.
Trong phạm vi giản thép vẫn chưa được khắc phục triệt đề.
Việc sửa chữa mặt cầu Thăng Long để hoàn thành khai thác đồng bộ với đường vành đai 3.
Đoạn Mai Dịch Nam Thăng Long vào quý 4 năm 2020.
Là hết sức cần thiết và cấp bách.
Bộ Giao thông Vận tải giao Tổng cục Đường bộ Việt Nam là đơn vị chủ đầu tư dự án.
Nhà thầu lập báo cáo nghiên cứu khả thi là liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng.
Đại học Giao thông Vận tải, Công ty Cổ phần Tư vấn Xây dựng Công trình Giao thông 2.
Tư vấn thẩm tra là liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn Đại học Xây dựng và Viện Kinh tế Xây dựng.
Giải pháp thiết kế sử dụng công nghệ mới có cường độ cao gấp 3-4 lần bê tông thông thường.
Với ưu điểm tuổi thọ trên 30 năm với lớp bê tông siêu tính năng.
Và 10 năm đối với lớp phủ gốc nhựa tạo nhám và tạo êm thuận.
Tại cuộc họp báo mới đây, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã công bố về phương án sửa chữa cầu Thăng Long.
Tôi hy vọng là chúng ta sẽ hết tháng 6 sẽ cho có nhà thầu và tháng 7 sẽ bắt đầu khởi công thi công.
Thế thì hoàn thành là chúng tôi dự kiến là trong cuối quý 4 chúng tôi sẽ thuê chuyên gia của nước ngoài.
Để giám sát. Và các chuyên gia hàng đầu của Việt Nam sẽ có tổ chuyên gia.
Để theo dõi giám sát và tư vấn cho vấn đề thi công.
Việc sửa chữa công trình này dự kiến sẽ có tổng mức đầu tư trên 269 tỷ đồng.
Ít hơn phương án nghiên cứu của tư vấn Nhật Bản là 313 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Đường sắt Sài Gòn cho biết đến 14 giờ ngày hôm nay 4 tháng 5.
Sự cố tàu hàng chật bánh tại thành phố Long Khánh, Đồng Nai đã được khắc phục.
Tuyến đường sắt Bắc Nam đã thông tuyến trở lại.
Trước đó vào 8 giờ ngày hôm nay, tàu hàng số hiệu H5 đang lưu thông trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Khi đi qua km số 44 thì phát hiện bánh hai bị chật khỏi đường ray.
Sự cố đoàn tàu H5 trật bánh khiến tuyến đường sắt Bắc Nam qua khu vực trên bị gián đoạn nhiều giờ.
Từ nhiều năm nay, tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt và ô nhiễm môi trường.
Luôn là những vấn đề nhức nhối đối với hàng trăm hộ dân.
đường sát bắc nam
Bến Đá và ấp Hòn Sóc, xã Thổ Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Mặc dù người dân đã nhiều lần kêu cứu, nhưng chính quyền và các ngành chức năng.
Vẫn chưa có biện pháp khắc phục tình hình, khiến người dân bức xúc.
Người dân cho biết nguồn nước kênh bị ô nhiễm phần lớn là do rác thải.
Và nước thải sinh hoạt từ các nhà dân xả trực tiếp xuống dòng kênh.
Những ngày nắng gắt, mặt nước nổi ván, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Ai đi qua cũng phải nín thở.
Môi trường ô nhiễm là điều kiện thuận lợi để chuột, rán, ruồi muỗi trú ngụ.
Nguy cơ phát sinh các loại dịch bệnh truyền nhiễm là rất cao.
Ở đây không có xe thu gom rác thải cho nên người dân cứ quen thói là.
Chở rác đem lại cái sông này dục cho rác nó trôi.
Nhưng mà thời gian là cái cống này nó chảy cát xuống cho nên nó lấp sông.
Dục rồi nó nằm ở đó.
Phia thì người dân chở ở đâu chở lại bao bao hay là bọc bọc gì đó thảy xuống.
Mặc dù kênh Hòn Sóc bị ô nhiễm, nhưng do khu vực này chưa có nước máy.
Trong khi nước từ giếng khoan bị phèn nên người dân vẫn tận dụng nước kênh.
Để rửa chén, giặt rũ hoặc tắm gội.
Và đến nay, khi nước không thể dùng được nữa.
Người dân buộc lòng phải đổi nước với giá 100.000 đồng một khối. Nước dưới sông mình múc lên đây lắng là mà xài.
Giặt đồ, rửa chén, xài cũng sử dụng hàng ngày cũng đỡ được.
Xài tống nước uống thôi.
Còn bây giờ là nó dòng sông như vậy là không thể nào xài được nữa.
Thì chỉ đổi nước một ngày một khối nước chỉ là 100 ngàn.
Một ngày xài như vậy là nếu hà tiện thì cũng cỡ 800 lít, 700-800.

Một tháng khoảng tốn khoảng gần 2 triệu.
Cầu Hòn Sóc nằm gần chợ, gần khu dân cư đông đúc.
Nên rất khó kiểm soát lượng rác thải ra môi trường.
Cùng đó, dưới kênh cát và đá bụi theo dòng nước từ trên núi chảy xuống.
Đã làm tắc nghẽn dòng chảy.
Nước ứ đọng, ô nhiễm không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống thường nhật của người dân.
Mà còn gây khó cho hoạt động sản xuất nông nghiệp của bà con.
Người dân sống ven sông kênh Hòn Sóc mong muốn chính quyền và cơ quan chức năng.
Sớm có biện pháp giải quyết triệt để vấn đề ô nhiễm.
Để người dân nơi đây được sống trong môi trường an toàn.
Tránh được những hiểm họa ảnh hưởng đến sức khỏe.